Thưa quý vị, vào lúc 21 giờ 4 phút tối ngày hôm qua, 13 tháng 10, tàu Sharp 412 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tại Đà Nẵng.
Đã đưa toàn bộ 14 thuyền viên cùng với tàu TH 90929 TS gặp nạn trên biển về đến Đà Nẵng an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng theo quy định.
Sức khỏe của các thuyền viên đang dần ổn định.
Tàu TH 90929 TS gồm 14 thuyền viên do ông Lê Xuân Dũng làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Vào lúc 16 h 3 phút ngày 13 tháng 10, khi tàu đang di chuyển về bờ để tránh trú thời tiết xấu thì gặp nạn. Tàu bị phá nước, nước tràn vào nhanh khiến tàu bị mất kiểm soát và chìm dần trong thời tiết biển khắc nghiệt.
Sóng cao trên 3 mét, gió giật mưa to khiến 14 thuyền viên vô cùng hoảng loạn.
Lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu TH 90929 TS.
Triển khai công tác cứu nạn.
Mưa lớn cũng khiến cho nhiều tuyến đường dân sinh ở Hà Tĩnh bị sạt lở, nước ngập sâu.
Ngành chức năng đã lên phương án sẵn sàng di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm có nguy cơ sạt lở.
Tại huyện Kỳ Anh, mưa lớn nhiều ngày qua khiến hàng trăm mét khối đất đá, cây cối sạt lở xuống mặt đường, gây chia cắt nhiều vùng, cô lập nhiều hộ dân.
Tại xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra vụ việc.
Một học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Cẩm Nhượng rơi xuống sông Rác bị nước cuốn trôi.
Hiện lực lượng chức năng cùng với người dân đang huy động 10 thợ lặn để tìm kiếm học sinh này.
Thưa quý vị, với hành vi là chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Năm đối tượng vừa bị Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng do đối tượng Phạm Hồng Sơn.
Nguyễn Văn Mến và Nguyễn Minh Tuấn thực hiện, bị triệt phá vào ngày 17 tháng 9.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Huỳnh Văn Bá Thiệt.
Và Nguyễn Xuân Hải về hành vi mua bán tàng trữ súng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ 9 khẩu súng, 88 viên đạn các loại.
Cùng với nhiều bộ phận thiết bị công cụ dùng để chế tạo súng.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5.
Thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Cao Văn Nghĩa, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Công An.
Xã Hoàng Văn Thụ, huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Vinh Quang sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Đoài.
Xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 2.
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.